Lưu thông được thuận lợi hơn. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Trong những ngày đầu năm mới, Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an các huyện, thành phố đã tích cực phối hợp với các cấp, các ngành tuyên truyền phổ biến pháp luật về an toàn giao thông cho nhân dân, đồng thời ra quân kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để đảm bảo cho người dân và khách du lịch đến Ninh Bình du xuân, tham quan các địa điểm du lịch một cách an toàn và suôn sẻ. Để đảm bảo an toàn thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo đến các cái khu điểm du lịch cũng như phối hợp với chính quyền các địa phương, huyện, thành phố trong tỉnh để thực hiện tốt các cái hoạt động chống dịch. Đặc biệt là chúng tôi đã tham mưu để Ủy ban tỉnh ban hành ra 19 cái tiêu chí an toàn cho các cái loại hình dịch vụ.
Tại các điểm du lịch, lưu lượng khách đến tham quan chiêm bái, tham gia các lễ hội đầu năm tăng cao. Vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông cùng công an địa phương phải huy động tối đa lực lượng để điều phối đảm bảo giao thông.

Cháy chữa cháy rồi là cái công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Căn cứ vào đó là chúng tôi công an huyện cũng đã xây dựng cái phương án đảm bảo an ninh trật tự phù hợp, chia ra các cấp độ để phù hợp với lại cái lượng du khách đến tham quan.
Để mở cửa chào đón du khách đến với Tràng An thì toàn bộ cán bộ nhân viên khu du lịch thì trước tiên là mọi người đã tổng vệ sinh, luôn luôn là giữ vệ sinh môi trường đảm bảo an toàn.
Và bên cạnh đó thì cái lực lượng bảo vệ an ninh của khu du lịch thì cũng được huy động lên rất là nhiều.
Và các cái điểm khu vực tập trung đông người như khu vực bán vé và khu vực soát vé để xuống thuyền thì có các cái đường line để giúp cho du khách có cái khoảng cách.
Sự chủ động, quyết tâm và tinh thần trách nhiệm cao của lực lượng công an sẽ góp phần đảm bảo an ninh trật tự xã hội, an toàn giao thông tại các địa điểm du lịch trên địa.
Đồng thời góp phần ngăn chặn và kiểm soát nguồn nguy cơ dịch bệnh xâm nhập, lây lan trong cộng đồng.
Thưa quý vị, số lượng ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng vào những ngày gần đây đã liên tục lập đỉnh.
Chủ yếu hiện nay các ca F0 đang điều trị tại nhà.
Thế nhưng sau khi khỏi bệnh và hết thời gian cách ly.
Thì rất nhiều người lao động lại đang gặp vướng khi xin giấy chứng nhận nghỉ việc, hưởng bảo hiểm xã hội khi là F0 điều trị tại nhà.
Nhiều vấn đề phát sinh bởi những bất cập trong thủ tục và các văn bản quy định và đặt ra yêu cầu.
Cần phải có chính sách để gỡ khó đối với các F để họ được hưởng bảo hiểm xã hội.
Nội dung này sẽ có trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 và Công văn 238 tháng 1 năm 2022 của Bộ Y tế.
Các trường hợp bệnh nhân bị F0 điều trị nội trú hoặc ngoại trú đều được hưởng bảo hiểm.
Tuy nhiên, quy trình để được nhận hưởng bảo hiểm xã hội giữa các đối tượng khác nhau.
Cụ thể, người là F0 điều trị nội trú tại bệnh viện chỉ cần xuất trình bản chính hoặc bản sao giấy ra viện.
Người là F0 điều trị ngoại trú hay điều trị tại nhà thì phải có giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Sau đó chuyển cho người sử dụng lao động để làm thủ tục hưởng chế độ.
Tuy nhiên, theo quy định thì việc cấp giấy xác nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Do trung tâm y tế cấp huyện thực hiện.
Trong khi các trạm y tế cấp xã chỉ cấp giấy xác nhận hoàn thành cách ly.
hoặc giấy hoàn thành điều trị covid mười chín tại nhà.
Người lao động không thể sử dụng giấy xác nhận của trạm y tế cấp xã.
Để tiến hành các thủ tục hưởng bảo hiểm xã hội.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, qua quy trình vừa rồi thì có thể thấy những bất cập dẫn tới.
Nhiều lao động mắc Covid-19 tự điều trị tại nhà đang gặp rất nhiều khó khăn.
Khi xin giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Để làm căn cứ hưởng chế độ ốm đau vì thủ tục dườm già và mất nhiều thời gian.
Vậy những vấn đề gì đang được đặt ra cũng như là cần phải làm gì?
Để gỡ khó thủ tục giúp cho người lao động F0 điều trị tại nhà sớm được hưởng bảo hiểm xã hội.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách, công ty luật Hồng Bách và cộng sự cùng biên tập viên Mai Anh.
Sẽ có những phân tích cụ thể hơn về nội dung này trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Xin cảm ơn luật sư Nguyễn Hồng Bách đã cùng đồng hành với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng, thưa ông, có thể thấy là thực trạng hiện nay là nhiều người lao động là F0.
Thì họ đang gặp khó trong vấn đề mà xin giấy chứng nhận để được thanh toán bảo hiểm xã hội.
Điều này thì được Bộ Y tế lý giải là do đang có một số những cái vướng mắc trong các quy định hiện hành.
Vậy thì dưới góc độ pháp lý của mình thì ông phân tích gì về điều này?
Thực trạng bây giờ cái tình trạng là những người nhiễm F0 rồi là F1 nó quá lớn.
Cho nên là cái hạ tầng về chính sách của chúng ta, cái thượng tầng về chính sách.
Các cái quy định của chính sách chúng ta cũng đang cần có rất nhiều vấn đề.
Hiện tại thì chúng ta thấy rằng là cái quyết định số 33 tháng 11 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Có quy định rằng các cái trường hợp hồ sơ để được xem xét để thanh toán cái bảo hiểm xã hội.
Thì nó có bao gồm bốn cái loại hồ sơ.
Thứ nhất là cái văn bản của Ủy ban nhân dân cấp huyện hoặc là cấp xã hoặc cơ quan y tế.
Về việc cách ly tại cơ sở cách ly.
Tại nhà. Thứ hai nữa là giấy xác nhận hoàn thành cái việc cách ly đối với F1 đã kết thúc cách ly.
Vấn đề thứ ba nữa là các cái giấy tờ để chứng minh về mặt nhân thân.
Và vấn đề thứ tư là các cái giấy tờ để xác định cái tiền chi phí thuốc thang nếu mà điều trị nội trú.
Thế nhưng mà trên thực tế thì các địa phương hướng dẫn nó cũng có nhiều cái vấn đề.
Và đặt ra cái tình huống là cái người F0, F1 họ đang rất là khó khăn.
Có những cái người thì người ta không cần.
Tuy nhiên thì có rất nhiều người lao động người ta cần.
Bởi vì trong một cái khoảng thời gian trước đây chúng ta đề nghị cách ly là 14 ngày.
Rồi sau đó lại tiếp tục theo dõi.
Thế thì nó đã mất ít nhất trong cái thời gian nó mất nửa tháng.
Là cái quyền lợi của người lao động.
Rồi rất nhiều các vấn đề nữa.
Vấn đề đặt ra là cái quyền lợi đó sẽ được tuân thủ và người lao động sẽ thực hiện như thế nào để ngắn gọn nhất.
Thì hiện nay chúng ta thấy rằng là Bộ Y tế cũng có cái văn bản hướng dẫn nói rằng là xác nhận của cơ sở y tế, hoặc mà cái cơ sở y tế thì nó phải là ở cấp huyện.
Thì bây giờ chúng ta thử xem là trong cái đất nước này có bao nhiêu cái cơ sở y tế ở cấp huyện.
Và chúng ta phân bổ xuống cơ sở y tế ở cấp phường, cấp xã mà nó thuận tiện cho người dân.
Thì tại sao chúng ta lại không áp dụng cái thẩm quyền, ủy quyền hoặc phân cấp cho cơ sở y tế của cấp phường, cấp xã?
Chưa kể rằng nếu là vùng sâu vùng xa, di chuyển đến cái trung tâm để có cái cơ sở y tế cấp huyện đó thì là rất là phức tạp.
Một vấn đề nữa là cái thủ tục hành chính trong cái thời điểm ứng dụng.
Công nghệ 4.0 này chúng ta cũng cần phải xem xét để tối thiểu thời gian của người dân.
Và ứng dụng cái công nghệ 4.0 để thậm chí có thể cấp điện tử để cho người ta hoàn thiện cái thủ tục được thanh toán cái bảo hiểm.
Tại một số địa phương thì họ cũng đã có một cái sự linh hoạt.
Ví dụ như Nghệ An chẳng hạn thì ngay lập tức thì Sở Y tế Nghệ An thì đã có một cái văn bản yêu cầu là trạm y tế cấp xã sẽ là đơn vị là cấp cái giấy chứng nhận.
Để cho người lao động hưởng bảo hiểm. Tuy nhiên thì ví dụ như tại một số địa phương thì là họ lại vẫn đang áp dụng một cách cứng nhắc.
Chỉ có cấp quận huyện trở lên thì mới được là cấp giấy chứng nhận này.
Vậy thì theo ông thì mỗi nơi một kiểu như vậy thì nó đang đặt ra những cái vấn đề như thế nào ạ?
Không ổn một chút nào.
Nếu là chỉ là một chính sách mà lại mỗi một địa phương áp dụng khác nhau.
Thì rõ ràng là tại sao địa phương khác áp dụng một cách linh hoạt cho phép về cấp xã phường.
Nhưng mà địa phương khác lại ở.
Cấp huyện tức là cấp cao hơn.
Rõ ràng chúng ta thấy rằng nó có sự bất nhất.
Vấn đề đặt ra là chúng ta đã quy định cụ thể chi tiết chưa?
Vì nếu đã quy định cụ thể chi tiết có đầy đủ rồi thì các địa phương phải thống nhất thực hiện.
Như vậy đặt ra câu hỏi là cái bản thân cơ quan có trách nhiệm để ban hành chính sách và hướng dẫn trình tự thủ tục.
Là anh chưa hướng dẫn chi tiết đầy đủ, dẫn đến nhiều cách hiểu khác nhau.
Và mỗi một địa phương thì có một cách hiểu.
Để áp dụng khác nhau.
Đấy là vấn đề trách nhiệm thuộc về đơn vị ban hành hướng dẫn. Vâng.
Có một cái thực tế như thế này, tức là khi mà người F0 khỏi bệnh, khi mà họ đi xin cái giấy chứng nhận tại trạm y tế xã thì cũng có một cái câu chuyện khá là khôi hài.
Đó là trạm y tế xã họ trả lời rằng họ chỉ cấp cho những người mà đang trong quá trình mà điều trị bệnh để mà có được giấy chứng nhận này.
Còn bây giờ khi mà ví dụ như anh khỏi bệnh rồi thì là.
Sẽ cái việc mà cấp giấy chứng nhận đấy nó sẽ không còn hiệu lực.
Vậy thì khi mà nghe cái câu chuyện này thì ông nghĩ rằng cái việc mà chúng ta có một cái sự mà chưa thống nhất trong cái quy định cấp giấy chứng nhận này hay không ạ?
Có lẽ chúng ta cũng phải thông cảm cho các cái cơ sở y tế.
Bởi vì ở cấp phường, cấp xã đang quá tải đối với một số địa phương.
Nhưng mà cũng lại một vấn đề nữa là chúng ta lại phải nhìn nhận đối với từng người dân mà bị nhiễm F.
Hoặc là những người là F1.
Có những câu hỏi rằng là chỉ trong giai đoạn anh điều trị.
Còn lại là sau khi anh khỏi rồi thì tôi không cấp.
Thì cái đó là áp dụng máy móc và gây cản trở khó khăn cho người dân.
Còn trong trường hợp mà người dân không đưa vào cái dữ liệu hay không báo cáo khi anh điều trị hoặc anh bị mắc F0.
Thì trong cơ sở dữ liệu của cơ sở y tế nó không có.
Thì trường hợp này không thể cấp được.
Bởi vì nếu như thế sẽ có thể xảy ra một cái tình trạng.
Tiêu cực là cái người không bị nhưng vẫn được cấp để rồi gì hưởng trục lợi cái tiền của bảo hiểm xã hội.
Thì nó lại không ổn và nó vi phạm quy định pháp luật.
Chính bản thân những người dân thì cũng phải tự ý thức tới cái quyền và lợi ích hợp pháp của mình.
Khi có vấn đề chúng ta cần phải khai báo để chúng ta được giải quyết các quyền lợi khi chúng ta đã cách ly xong hoặc chữa bệnh khỏi.
Vâng, vậy thì dưới góc độ của mình thì theo ông chúng ta cần phải có những cái điều chỉnh về mặt chính sách như thế nào?
Để cho người lao động tới đây khi họ có được cái giấy chứng nhận nghỉ việc thì sẽ được thụ hưởng bảo hiểm xã hội một cách sớm nhất, cũng như là cái sự thống nhất giữa hai cơ quan này ạ?
Các bộ chuyên ngành có trách nhiệm như là Bộ Y tế này, Bộ Lao động Thương binh Xã hội này, các cái cơ sở y tế ở địa phương từ cấp sở đến cấp huyện rồi đến cấp xã, các ủy ban nhân dân các cấp cần phải có trách nhiệm phối hợp.
Nếu có những vấn đề vướng mắc phải kịp thời phản ánh, và đặc biệt là cấp bộ là cái cấp có thể ban hành thông tư, ban hành quyết định, ban hành bộ hướng dẫn thì cần phải nhanh chóng lập tức xử lý vấn đề này và có một cái quy trình về xử lý công việc đối với các trường hợp F0, F1 để giải quyết cái quyền và lợi ích hợp pháp cho họ.
Nếu mà cứ chung chung thì có thể địa phương này hiểu một cách, địa phương kia hiểu một cách và dẫn tới chỉ một vấn đề.
Các địa phương áp dụng và giải quyết khác nhau, từ đó có thể gây nên khó khăn, thắc mắc. Góc độ nào đó chúng ta cũng phải chia sẻ với Bộ Y tế, Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Vì là cái áp lực về phòng chống dịch và rất nhiều các cái vấn đề khác liên quan thì có thể là cũng sẽ chưa bao quát hết được tất cả.
Nhưng trong một góc độ nào đó thì cũng cần phải tập trung vào những vấn đề cần giải quyết.
Nếu không được giải quyết nhanh thì khó khăn.
Trong sinh hoạt hàng ngày.
Vâng, chúng ta cùng hy vọng rằng với những thủ tục được cải cách hành chính một cách cụ thể, giảm thiểu những sự phiền hà cho người dân.
Thì là cái việc mà người lao động được thụ hưởng sớm nhất quyền lợi của mình từ bảo hiểm xã hội sẽ được nhanh chóng.
Đúng không ạ?
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã cùng đồng hành với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, mới đây trong báo cáo về một số vấn đề liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban Pháp luật cho biết.
Đã đề nghị Bộ Y tế sửa đổi các văn.
Bản quy định cấp giấy xác nhận việc nghỉ hưởng bảo hiểm xã hội cho F0 điều trị tại nhà.
Bộ Y tế cần có hướng dẫn để giảm bớt thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động mắc COVID-19.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với thông tin về những chính sách mới đang có hiệu lực.
Cục Cảnh sát Giao thông đã ban hành điện đề nghị công an các địa phương.
Khẩn trương triển khai các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Ra soát, đánh giá những tồn tại bất cập trong hoạt động vận tải hành khách trên đường thủy nội địa.
Gồm hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định, ngang sông, dọc sông, du lịch, lễ hội, lưu trú nghỉ đêm.
Lực lượng cảnh sát đường thủy yêu cầu các chủ doanh nghiệp, cá nhân kinh doanh vận tải hành khách.
Kiểm tra, bảo dưỡng phương tiện sau thời gian dài không hoạt động do dịch COVID-19 trước khi đưa vào sử dụng.
Ubnd tp Hcm đã kiến nghị Bộ Công Thương tăng cường kiểm tra.
Xử phạt nghiêm các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu có hành vi vi phạm.
Cụ thể, kiểm tra, xử phạt đối với các doanh nghiệp đầu mối không cung cấp đủ sản lượng xăng dầu.
Theo như đặt hàng hoặc hợp đồng ký kết.
Doanh nghiệp không đảm bảo thực hiện dự trữ tối thiểu bắt buộc theo quy định.
Cũng như không có kế hoạch nhập hàng để bổ sung dự trữ kịp thời.
Không đảm bảo được tổng cung để có nguồn hàng đảm bảo cung ứng.
Đồng thời thông tin sớm kết quả xử lý hành vi vi phạm của các doanh nghiệp đầu mối.
Các tổ chức, đơn vị kinh doanh xăng dầu để qua đó kịp thời cảnh báo.
Tác động và góp phần phòng ngừa, ngăn chặn các vi phạm tương tự.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng.
Đã ký ban hành văn bản gửi Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế, Ubnd các huyện, thị xã.
Về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 18 huyện, thị xã.
Chuyển từ dạy và học trực tiếp tại trường sang học trực tuyến để phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, UBND thành phố thống nhất đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 18 huyện, thị xã.
Chuyển trạng thái dạy học trực tiếp tại trường sang hình thức học trực tuyến.
Để phòng chống dịch COVID-19 từ ngày 28 tháng 2 cho đến khi có thông báo mới.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị, dẫn nhận định của chuyên gia, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh nói.
Trong 2 tuần tới, số ca mắc COVID-19 ở thành phố có khả năng là đạt đỉnh.
Và tạo áp lực cho y tế cơ sở. Thông tin này được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Thành phố Hà Nội đánh giá trong 2 tuần tới là thách thức rất lớn.
Đối với hệ thống y tế cơ sở.
Nếu như không kịp đưa ra giải pháp phù hợp, ông Chu Ngọc Anh khuyến cáo.
Người dân phải nắm được dấu hiệu nhận biết, quy trình chăm sóc, điều kiện cần thiết tại nhà.
Cần phải xét nghiệm khi nào để tránh lãng phí, không gây hoang mang.
Khi có triệu chứng thì cần phải khai báo liên hệ với ai, qua hình thức nào.
Lãnh đạo thành phố cũng giao cho các đơn vị liên quan có biện pháp giảm tải.
Cho hệ thống y tế cơ sở, nhất là thủ tục xác nhận F0 thanh toán bảo hiểm.
Báo Lao động số ra ngày đầu tuần.
Có đăng tải bài viết với nhan đề là bảo đảm cung cấp trang thiết bị y tế.
Phục vụ phòng chống covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Nhu cầu sử dụng trang thiết bị y tế như là bộ xét nghiệm SARS cov hai.
Máy đo nồng độ bão hòa oxy trong máu SPO2 tăng cao dẫn đến việc khan hiếm nguồn cung.
Có hiện tượng đầu cơ, găm hàng hoặc lợi dụng dịch bệnh để định giá bán.
Trang thiết bị y tế bất hợp lý.
Bộ Y tế đã có văn bản gửi cho các đơn vị sản xuất kinh doanh.
Nhập khẩu trang thiết bị y tế về việc bảo đảm cung cấp trang thiết bị y tế.
Phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 thì Cảnh sát Giao thông Hà Nội sẽ ghi lại thông tin.
Của người vi phạm như là số căn cước công dân, điện thoại.
Sau đó thì người vi phạm được về nhà thực hiện nộp phạt trực tuyến.
Thông qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Và đây là thông tin được đăng tải trên báo.
Tuổi Trẻ Online. Theo hướng dẫn trên cổng dịch vụ công quốc gia có 9 bước để cho người dân.
Thực hiện nộp phạt trực tuyến.
Trong 9 bước này thì người vi phạm phải xử lý thao tác ít nhất 3 bước.
Các bước còn lại, hệ thống và các cơ quan có liên quan sẽ xử lý.
Với hình thức xử phạt vi phạm hành chính qua cổng dịch vụ công.
Người dân không phải đi lại một lần nào.
Các tài xế tỉnh ngoài cũng không phải đi xa để nộp phạt.
Người vi phạm chỉ việc ngồi ở nhà tra cứu trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Theo hướng dẫn để làm các thủ tục nộp phạt.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày đầu tuần có đăng tải bài viết.
Với nhan đề đó là ùn tắc hàng hóa tại cửa khẩu vẫn chưa có giải pháp căn cơ.
Tính cho đến ngày 27 tháng 2, thì tổng số xe chờ xuất khẩu tại các cửa khẩu biên giới.
Lạng Sơn, Quảng Ninh, Lào Cai, Cao Bằng là hơn 3.500 xe.
Từ ngày 23 tháng 2, Lạng Sơn đã thí điểm hình thức giao nhận hàng hóa.
Không tiếp xúc bằng cách hàng hóa lên cửa khẩu.
Cắt container để Trung Quốc đưa về và khử khuẩn bên cửa khẩu phía bạn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn cho rằng giải pháp này sẽ làm phát sinh chi phí.
Và cũng không phải là giải pháp tối ưu nhưng phù hợp trong bối cảnh đang khó khăn.
Khi phía bạn vẫn siết chặt kiểm soát dịch COVID-19.
Vừa rồi là những bài viết đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay. Và tiếp sau đây mời quý vị cùng điểm lại những tin tức đáng chú ý đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã có cáo trạng truy tố hai nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Chiến Thắng và Lê Đức Vinh cùng năm đồng phạm về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Hành vi vi phạm của 7 bị cáo nêu trên xảy ra tại dự án khu du lịch sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung trên núi Chín Khúc nằm ở phía tây thành phố Nha Trang.
Liên quan đến việc giao đất, chuyển mục đích sử dụng đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa có văn bản yêu cầu các ngân hàng, tổ chức tín dụng sao kê các giao dịch.
Liên quan đến ông Trịnh Quang Trí, giám đốc CDC Đắk Lắk để phục vụ công tác điều tra.
liên quan đến vụ án có dấu hiệu hình sự tại đơn vị này.
Theo đó, cơ quan điều tra đề nghị các ngân hàng, các tổ chức tín dụng tạm dừng ngay việc giao dịch rút tiền, chuyển tiền, phát sinh nợ đối với tài khoản của ông Trịnh Quang Trí.
giúp tiền chuyển tiền phát sinh nợ đối với tài khoản của ông trịnh quang trí
cơ quan điều tra để bị các ngân hàng các tổ chức tiến dụng tạm dừng ngay việc giao dịch
Trong hoạt động vận tải hành khách trên đường thủy nội địa hiện nay.